Mấy ngày nay, diễn biến thời tiết nắng nóng xảy ra trên diện rộng ở khu vực Bắc Bộ và các tỉnh miền Trung.
Đã khiến mức độ tiêu thụ điện gia tăng đáng kể và khuyến cáo các cơ quan công sở nơi sản xuất.
Và người dân cần chú ý sử dụng điện an toàn và tiết kiệm.
Theo số liệu từ Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia, tình hình tiêu thụ điện trên toàn quốc.
Tại miền Bắc và Hà Nội tính từ ngày 20 tháng 5 lên mức cao nhất từ đầu năm đến nay.
Cụ thể, hệ thống điện toàn quốc ghi nhận công suất đỉnh 35.300 MW.
Đối với các hộ gia đình, nắng nóng gay gắt kéo dài cũng đã làm suy giảm hiệu suất của các thiết bị điện.
Cùng với đó là nhu cầu sử dụng điều hòa nhiệt độ tăng rất cao.